Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 133 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều dạy của Bác.
Và hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Đoàn đại biểu Công an tỉnh Nghệ An đã đến dâng hoa dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên Nam Đàn.
Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, đoàn đại biểu đã thành kính dâng lãng hoa tươi.
Thắp nén hương thơm tưởng nhớ công ơn trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh của người, lực lượng công an tỉnh Nghệ An nguyện luôn luôn trung thành tuyệt đối với Tổ quốc.
Với Đảng, Nhà nước và nhân dân, không ngừng học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thực hiện nghiêm 6 điều Bác Hồ dạy, đoàn kết thống nhất, nêu cao tinh thần phụng sự Tổ quốc.
Phục vụ nhân dân, đổi mới toàn diện các mặt công tác để giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.